Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Ban Thường vụ Thành ủy Hội An, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với ông Nguyễn Quốc Tiến, 48 tuổi, trú tại thành phố Hội An.
Là giám đốc công ty cổ phần công trình công cộng Hội An.
Năm 2019 thực hiện chủ trương về việc thí điểm vận chuyển hành khách tham quan du lịch.
Bằng xe điện 4 bánh trên địa bàn thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Công ty cổ phần công trình công cộng Hội An đã tổ chức đấu thầu.
Mua sắm 30 chiếc xe điện với tổng trị giá 7,3 tỷ đồng.
Ông Trần Quang Kim Sơn, trưởng phòng kinh doanh công ty Đại Phát Tín.
Là đơn vị cung cấp xe điện đã liên hệ thỏa thuận để ông Tiến.
Tạo điều kiện cho công ty cung cấp trúng thầu hợp đồng mua bán 30 xe điện.
Qua quá trình điều tra, công an tỉnh Quảng Nam xác định ông Tiến đã chỉ đạo cấp dưới.
Để công ty cung cấp xe điện này trúng thầu mua sắm và nhận số tiền hơn 400 triệu đồng.
Công an tỉnh Quảng Nam ra quyết định khởi tố đối với ông Nguyễn Quốc Tiến.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ, đồng thời khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với ông Trần Quang Kim Sơn để điều tra về hành vi đưa hối lộ.